Tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai, sáng nay Hải quan Lào Cai và các lực lượng liên ngành đã thông quan chuyến hàng đầu tiên trong năm mới Đinh Dậu 2017, đồng thời tổ chức đón đoàn khách du lịch nước ngoài đầu tiên tới tham quan.
Chuyến hàng đầu tiên được thông quan trong năm mới 2017 gồm 4,8 tấn tôm hùm tươi sống trị giá 2,5 tỷ đồng.
Số tôm hùm này được xuất giao cho các chủ nhà hàng hải sản cao cấp ở Vân Nam, Trung Quốc tiêu thụ trong những ngày đầu năm mới.
Hải quan Lào Cai và các lực lượng liên ngành đã cùng phối hợp thực hiện các thủ tục, bảo đảm nhanh gọn, an toàn, rút ngắn thời gian thông quan. Ngay từ đầu năm, người ta đã tìm đến cơ quan hải quan là cửa khẩu Lào Cai để xuất khẩu hàng hóa, cho nên là đối với hàng hóa nó sẽ tiến triển nhiều hơn. Cơ quan hải quan ngay từ tháng mùng 1 Tết là đã thường trực tại cửa khẩu để giải quyết thủ tục hải quan.
Và chúng tôi đã tạo thuận lợi nhất cho doanh nghiệp để xuất khẩu lô hàng đầu tiên.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, đã có 4 tờ khai xuất và nhập khẩu hàng hóa qua cửa khẩu đường bộ Kim Thành.
Năm 2017 sẽ là năm tỉnh Lào Cai đẩy mạnh cải cách hành chính nhằm phục vụ tốt hơn hoạt động xuất, nhập khẩu hàng hóa của doanh nghiệp, đóng góp tích cực cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cũng trong sáng nay, để chào đón năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc, Sở Văn hóa Thể thao, Du lịch tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức lễ đón đoàn khách du lịch đầu tiên tới tham quan.
Tại buổi đón tiếp, đoàn khách du lịch sông đất đầu năm đã được tặng hoa và quà lưu niệm cùng những lời chúc tốt đẹp nhất trong ngày đầu năm mới.
Bên cạnh đó, các lực lượng chức năng làm việc tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai như biên phòng, hải quan, kiểm dịch y tế đã làm thủ tục nhập cảnh cho đoàn nhanh chóng, thuận tiện và an toàn.
Theo dự kiến, đoàn khách du lịch sẽ đi tham quan, khám phá các cảnh quan và bản sắc văn hóa các dân tộc tại huyện Sapa, Bắc Hà và thành phố.